Kính chào quý vị và các bạn.
Sáu đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức chơi chắn.
Vừa bị công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào bắt quả tang.
Sáu đối tượng trên bị bắt tại nhà của Nguyễn Bá Sản.
Sinh năm 1971, ở thôn Hòa Đam, xã Hòa Phong.
Thu tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền 60 triệu 600 nghìn đồng.
Cùng các vật chứng có liên quan.
Được biết các đối tượng đều có địa chỉ thường trú tại thị xã Mỹ Hào.
Đấu tranh mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào.
Đã làm rõ thêm 5 đối tượng có liên quan.
Cùng chú tại thị xã Mỹ Hào.